Dự báo từ năm 2020, kim ngạch xuất khẩu cho ngành trái cây Việt Nam sẽ đạt 3,6 tỷ đô la Mỹ.
Đây là thông tin được đưa ra tại Hội thảo quốc gia về mô hình phát triển và thương mại hóa các giống trái cây cao cấp.
Lộ trình cho thanh long chất lượng cao của Việt Nam diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án phát triển giống trái cây cao cấp được thực hiện bởi Viện Nghiên cứu Cây trồng và Thực phẩm New Zealand.
Cùng các đối tác Việt Nam bao gồm Viện Nghiên cứu Cây ăn quả miền Nam và Phân viện Cơ điện Nông nghiệp.
Sử dụng công nghệ sau thu hoạch, dự án đã phát huy các phương pháp trồng trọt cải tiến.
Giúp tăng gấp đôi năng suất, đồng thời phát minh hệ thống máy rửa sau thu hoạch và các kỹ thuật làm mát hoa quả.
Nhằm giảm thiệt hại và kéo dài thời gian bảo quản.
Các nghiên cứu toàn diện và sáng tạo của dự án đã giảm tác động của bệnh đốm nâu.
Và giúp cho người dân ít sử dụng các loại thuốc hóa học trên cây trồng.
Dự án đã giúp cho các hộ trồng thanh long nâng cao kiến thức và tăng thu hồi vốn từ đầu tư.
Bên cạnh đó, phát triển một số giống thanh long cao cấp mới có tiềm năng xuất khẩu cao.
Với chỉ tiêu xuất khẩu 21 tỷ đô la Mỹ, năm nay ngành trồng trọt phải phấn đấu đạt thêm 1,5 tỷ so với năm 2000.
Trong đó, đối với nhóm cây hàng năm phải phấn đấu tăng trưởng thêm 500 triệu đô la Mỹ.